Tại Hà Nội đã diễn ra diễn đàn Việt Nam Australia về nâng cao vai trò và đóng góp của cán bộ nữ trong lĩnh vực đối ngoại.
Đây là sáng kiến để triển khai biên bản ghi nhớ hợp tác giữa hai bộ ngoại giao Việt Nam và Bộ Ngoại giao Australia.
Sự kiện là hoạt động đầu tiên trong việc triển khai biên bản ghi nhớ hợp tác được hai bên ký vào ngày 12 tháng 6 vừa qua.
Về nâng cao quyền năng cho phụ nữ trong lĩnh vực đối ngoại, phục vụ hội nhập quốc tế sâu rộng và toàn diện trong kỷ nguyên số.
Những thập kỷ trước đây, trong ngành ngoại giao, nam giới đóng vai trò chủ chốt.
Nhưng hiện nay, tỷ lệ cán bộ nữ ở nhiều bộ ngoại giao đều trên 40%, có những nước đạt tới gần 60%.
Trong bối cảnh đó, diễn đàn lần này thể hiện sự tiên phong của Bộ Ngoại giao Việt Nam.
Trong việc tăng cường hợp tác quốc tế về bình đẳng giới trong kỷ nguyên số.
Đồng thời cũng thể hiện sự đi đầu của Bộ Ngoại giao trong việc nâng cao năng lực cho cán bộ nữ.
Trong bối cảnh công nghệ số tác động sâu sắc đối với mọi mặt của đời sống xã hội.
Diễn đàn cũng góp phần thúc đẩy quan hệ hợp tác giữa Bộ Ngoại giao Việt Nam và Australia.
Trong các vấn đề mà hai bên cùng quan tâm.
Diễn đàn diễn ra trong 2 ngày, bao gồm các phiên tọa đàm chính sách về nâng cao quyền năng.
Cho phụ nữ trong thời đại số và các phiên trao đổi về kỹ năng đối ngoại trong thời đại số.